Tại phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu cùng các nước thành viên Liên minh châu Âu với tỷ lệ đại biểu Quốc hội tham gia tán thành gần như tuyệt đối.
Về nghị quyết phê chuẩn EVFTA, có 457 trên 457 đại biểu Quốc hội, đạt 100% đại biểu Quốc hội tham gia, đạt 94,62% tổng số đại biểu Quốc hội biểu quyết thông qua.
EVFTA được coi là một hiệp định toàn diện, chất lượng cao và bảo đảm cân bằng về lợi ích cho cả Việt Nam và EU, đồng thời phù hợp với các quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, cũng như đã lưu ý đến chênh lệch về trình độ phát triển giữa hai bên.
Đối với nghị quyết phê chuẩn EVIPA, có 460 đại biểu Quốc hội tham gia biểu quyết, tương đương 95.
Trong đó, 458 trên 460 đại biểu bấm nút tán thành nghị quyết phê chuẩn EVIPA, tương đương 94.
Cùng với hiệp định EVFTA.
Hiệp định này sẽ tiếp tục khẳng định vai trò và vị thế địa chính trị quan trọng của Việt Nam trong khu vực Đông Nam Á cũng như châu Á Thái Bình Dương.
Góp phần nâng cao vị thế của Việt Nam trong khối ASEAN, khu vực cũng như trên trường quốc tế.